Trong mùa lễ hội Chùa Hương năm 2018, ban tổ chức đã đề nghị Ban trị sự Chùa Hương thống nhất phương án không phát lộc tại lễ hội để tránh hiện tượng du khách chen lấn xô đẩy để cướp lộc.
Với hai sự kiện đặc biệt là kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm và đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ dành cho di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh quần thể Hương Sơn.
Lễ hội Chùa Hương năm 2018 đang được Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội dành nhiều tâm sức chuẩn bị để có được một mùa lễ hội an toàn, văn minh, đồng thời gìn giữ và phát huy hiệu quả các giá trị của di sản.
Chia sẻ tại hội nghị triển khai công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2018 do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa tổ chức, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức khẳng định. Ở Mỹ Đức bây giờ không còn cái tình trạng đổi tiền lẻ, không có. Kể cả các đồng chí đi thanh tra, đi gọi là theo kiểu đóng giả là du khách.
Di tích thắng cảnh Chùa Hương đã được xếp hạng là di tích quốc gia đặc biệt.
Đây là niềm vui nhưng cũng tăng thêm trách nhiệm đối với không chỉ thành viên ban tổ chức, của nhân dân địa phương mà còn của cả du khách thập phương khi tham gia lễ hội Chùa Hương năm 2018.
Sự quan tâm đến công tác bảo tồn di sản là cơ sở để có một mùa lễ hội kỳ cương, văn minh và an toàn.